hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
lê quốc hùng ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an dẫn đầu đã đến thăm và làm việc tại công an tỉnh bà rịa vũng tàu
Đảm bảo tổ chức hội thảo chất lượng, khoa học, hiệu quả và thành công tốt đẹp. Chiều nay, đoàn công tác do đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Tại buổi làm việc, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã báo cáo tình hình công tác trong 7 tháng đầu năm 2022.
Theo đó, thời gian qua, toàn tỉnh đã xảy ra hơn 500 vụ mất an ninh trật tự.
Lực lượng công an đã điều tra làm rõ 431 vụ, 936 đối tượng.
Trong đó, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng xảy ra 51 vụ.
Làm rõ 44 vụ, đạt tỷ lệ 86,3%.
Đặc biệt, 100% đơn thư tố giác, tin báo tội phạm và kiến nghị khởi tố được giải quyết.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Trung tướng Lê Quốc Hùng biểu dương kết quả các mặt công tác của Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đặc biệt là tình hình đảm bảo an ninh trả tự, kiềm chế sự gia tăng của tội phạm.
Tỷ lệ khám phá án rất cao, nhất là án rất nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị Công an tỉnh tập trung quyết liệt làm tốt nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Khẩn trương triển khai xây dựng đề án Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, chậm nhất là quý 4 phải hoàn thành.
Làm tốt công tác tinh giản biên chế và đề án đưa công an chính quy về xã.
Cùng ngày, đoàn công tác đã đến viếng và dâng hương tại tượng đài anh hùng lực lượng vũ trang, liệt sĩ Võ Thị Sáu.
Đặt trong khuôn viên Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Có buổi làm việc với Công an tỉnh Hà Nam về công tác đảm bảo an ninh trật tự, công tác phát triển quỹ đất cho Bộ Công an.
Và đầu tư cơ sở vật chất cho lực lượng công an xã.
Thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Hà Nam luôn đoàn kết, nỗ lực vượt khó, chủ động nắm chắc tình hình.
Triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ, giải pháp công tác công an, bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn các sự kiện chính trị lớn trên địa bàn.
Kết quả 6 tháng đầu năm 2022, tình hình tội phạm về trật tự xã hội tiếp tục được kiềm chế, kéo giảm 21,5%.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt gần 93,1%, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Công an tỉnh đã bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã tại 89 trên 89 xã với 472 cán bộ chiến sĩ.
Được Bộ Công an biểu dương là một trong 20 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương hoàn thành sớm bố trí ít nhất 5 cán bộ công an chính quy.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao những thành tích, kết quả nổi bật của Công an tỉnh Hà Nam đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời nhấn mạnh, thời gian tới, Công an tỉnh cần tiếp tục tổ chức tốt công tác nắm tình hình.
Chủ động tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phối hợp chặt chẽ các cục chức năng Bộ Công an, các sở ngành của tỉnh khẩn trương rà soát lại nhà đất, tài sản công.
Để tham mưu lãnh đạo Bộ Công an đề xuất phương án sắp xếp, sử dụng hợp lý, phục vụ tốt nhất cho công tác và chiến đấu.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội địa phương, đồng thời tiếp tục quan tâm xây dựng lực lượng công an xã chính quy.
Vững mạnh về tư tưởng chính trị, tổ chức, quan tâm bố trí quỹ đất, kinh phí xây dựng trụ sở, nhà làm việc công an xã theo đúng công năng, nhiệm vụ.
Hưởng ứng các hoạt động chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Lào.
Lực lượng xuất nhập cảnh công an tỉnh Sơn La đã triển khai đợt thi đua cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử.
Thông hành biên giới Việt Lào cho công dân, tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Và tổ chức tiếp nhận hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu phổ thông thông hành biên giới tại cơ sở.
Hoạt động này đã tạo điều kiện cho công dân ở các xã biên giới còn khó khăn tiếp cận thủ tục hành chính về xuất nhập cảnh.
Tiết kiệm về tài chính và thời gian khi thực hiện các thủ tục cấp hộ chiếu và thông hành.
Có phần xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Hôm nay, cũng như nhiều người dân ở bản Phiêng Cài, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Anh Tráng Lao Di đến trụ sở xã để làm các thủ tục cấp đổi hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử.
Anh Di tỏ rõ sự phấn khởi khi được lực lượng xuất nhập cảnh công an tỉnh đến tận xã thực hiện các thủ tục cấp hộ chiếu và thông hành.
Tiết kiệm được thời gian và chi phí đi lại cho bà con nhân dân.
Tôi ở bản giáp biên với nước bạn Lào nên hay phải đi lại thăm thân. Trước tôi phải lên tận tỉnh mới làm được hộ chiếu.
Bây giờ hộ chiếu của tôi hết hạn, được lực lượng công an tạo điều kiện đến tận xã làm thủ tục cấp đổi hộ chiếu cho tôi.
Và cấp mới cho người chưa được cấp. Tôi cảm ơn các cán bộ công an nhiều lắm.
Mấy năm về trước thì bà con muốn làm cái thủ tục xuất nhập cảnh thì phải lên tỉnh Sơn La để xin cái giấy xuất nhập cảnh, hộ chiếu.
Nhưng mà hôm nay được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước thì các lực lượng chức năng của phòng xuất nhập cảnh đã đến xã của chúng tôi để cấp hộ chiếu cho bà con.
Để tạo cái việc mà đi thăm thân được dễ dàng.
Ngay trong ngày đầu tiên tại xã Lóng Sập, đoàn công tác đã thu nhận gần 100 hồ sơ cấp mới, cấp đổi hộ chiếu không gắn chip điện tử và thông hành.
Hội nghị tuyên truyền pháp luật về xuất nhập cảnh cũng được đông đảo người dân trong xã đến tham dự.
Nội dung tuyên truyền về các quy định trong lĩnh vực xuất nhập cảnh và tình hình an ninh trật tự.
Tiếp thu, giải đáp các ý kiến của nhân dân liên quan đến chủ trương, chính sách, pháp luật, nhất là lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Qua cái hội nghị này tôi thấy là kể cả anh em tôi là cán bộ địa phương và nhân dân ở trong xã hiểu hơn và sâu hơn về những cái gì.
Nhất là về cái quyền này, lợi ích này, xong đó là nghĩa vụ này của công dân ở nơi biên giới.
Và cũng là cái việc thực hiện như thế này, trực tiếp xuống triển khai hướng dẫn như thế này và tiếp nhận hồ sơ.
Để thực hiện làm cái thủ tục xuất nhập cảnh cho bà con nơi biên giới, giúp cho bà con thực hiện tốt hơn về các cái nghị định liên quan đến vấn đề biên giới.
Cũng như là việc đi lại thăm thân.
Với phương châm công khai, minh bạch, nhanh chóng, tiện lợi, giảm chi phí, tiết kiệm thời gian.
Lực lượng xuất nhập cảnh công an tỉnh Sơn La đã tập trung thi đua, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ công tác chuyên môn với tinh thần tất cả vì nhân dân phục vụ.
Đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về lĩnh vực xuất nhập cảnh gắn với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và tổ chức tiếp nhận hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu phổ thông thông hành biên giới.
Tại các địa bàn biên giới, vùng sâu, vùng xa, địa bàn có nhiều công dân xuất nhập cảnh.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục mở rộng đến địa bàn các cái huyện.
Trong đó tập trung ở các xã biên giới mà có đông công dân, có cái mối quan hệ.
Thân nhân với các địa bàn giáp biên và có nhu cầu xuất nhập cảnh.
Mỗi chuyến đi đến địa bàn biên giới để cấp hộ chiếu và thông hành của cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng xuất nhập cảnh công an Sơn La là một trải nghiệm khi được gần dân hơn, hiểu dân hơn.
Lắng nghe được tâm tư, nguyện vọng của người dân, từ đó tạo điều kiện thuận lợi cho người dân ở biên giới.
Trong việc thông thương, thăm thân, góp phần gắn kết tình hữu nghị hai nước Việt Lào thêm keo sơn.
Như thông tin chúng tôi đã đưa, vào lúc 13 h 30 phút ngày hôm nay, nhận được tin báo xảy ra cháy.
Tại địa chỉ số 231 Quan Hoa, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Trung tâm Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội đã điều động đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Đống Đa.
Ngay lập tức đến hiện trường tổ chức tìm kiếm cứu nạn và chữa cháy.
Đến 14 giờ 15 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, đã có 3 đồng chí của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy.
Hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Đám cháy xảy ra tại quán karaoke Isis số 231 bờ sông Quan Hoa, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Đây là căn nhà 6 tầng một tum.
Trung tâm chỉ huy công an thành phố đã điều động 10 xe chữa cháy cùng hơn 60 cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ thuộc công an quận Cầu Giấy và các đơn vị lân cận.
Nhanh chóng đến hiện trường.
Cùng với đó là mưa lớn ở khu vực Cầu Giấy vào lúc 14 giờ khiến đám cháy giảm bớt, không lan rộng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã dùng xe thang đưa cán bộ chiến sĩ tiếp cận khu vực tầng thượng của ngôi nhà.
Thao dỡ các bức tường ngăn để tiếp cận khu vực đám cháy ở bên trong.
Đến 14 h 15 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Với tinh thần dũng cảm, không quản ngại khó khăn nguy hiểm.
Ba đồng chí đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy.
Gồm đồng chí Trung tá Đặng Anh Quân, đội trưởng, đồng chí Trung úy Đỗ Đức Việt.
Đồng chí binh nhì Nguyễn Đình Phúc đã triển khai tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
hướng dẫn đưa 8 người ra ngoài an toàn, đồng thời tiếp tục quay lại tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Khi ba đồng chí lên tới tầng 4 thì cầu thang bị sập, ngăn đứt đường vòi chữa cháy.
Trần nhà bất ngờ sập xuống đè vào người dẫn đến hy sinh.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã trực tiếp đến hiện trường.
Chỉ đạo công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hiện thi thể ba cán bộ phòng cháy chữa cháy hy sinh đã được đưa vào bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Công an quận Cầu Giấy đang tiếp tục cùng với các lực lượng chữa cháy và lực lượng chức năng điều tra nguyên nhân vụ việc.
Ngay sau khi được tin ba cán bộ chiến sĩ thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội hy sinh trong quá trình tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tại hiện trường vụ cháy.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới lực lượng công an nhân dân và gia đình ba cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Và cũng trong chiều nay, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã gửi lời chia buồn, thăm hỏi đến thân nhân ba chiến sĩ đã hy sinh khi tham gia chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an Hà Nội, các đơn vị có liên quan sớm hoàn thiện thủ tục, hồ sơ trình Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch nước đề nghị tặng bằng Tổ quốc ghi công, phong danh hiệu liệt sĩ, tặng thưởng huân chương phù hợp đối với ba đồng chí đã hy sinh.
Các đơn vị có liên quan kịp thời thăm hỏi, động viên thân nhân gia đình ba đồng chí sớm vượt qua nỗi đau thương mất mát này.
Thông tin về vụ dùng súng AK cướp tiệm vàng.
Sáng nay, UBND tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức tặng bằng khen của Chủ tịch UBND tỉnh cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Khi đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng Ngô Văn Quốc.
Sinh năm 1984, trú phường Thủy Phương, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế, dùng súng AK cướp tiệm vàng tại chợ Đông Ba xảy ra vào trưa ngày hôm qua 31 tháng.
Biểu dương thành tích của lực lượng tham gia phá án, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Nguyễn Văn Phương khẳng định.
Vụ việc đối tượng dùng súng AK cướp tiệm vàng tại chợ Đông Ba là vụ án rất nghiêm trọng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Việc nhanh chóng bắt giữ đối tượng thực hiện vụ cướp tiệm vàng thể hiện sự mưu trí, dũng cảm trong phòng chống tội phạm của lực lượng công an và các đơn vị.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản, tạo được niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Với thành tích trong công tác phòng chống tội phạm, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã khen thưởng đột xuất cho 4 tập thể, trong đó có phòng kỹ thuật hình sự, đội cảnh sát 113.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Thừa Thiên Huế và đội Cảnh sát hình sự Công an thành phố Huế và 9 cá nhân.
Trước đó vào khoảng 12 h 40 phút ngày 31 tháng 7, tại tiệm vàng Hoàng Đức và Thái Lợi, chợ Đông Ba, phường Đông Ba, thành phố Huế, một người đàn ông đã sử dụng súng AK bắn một phát chỉ thiên.
Sau đó bắn vào tủ kính tiệm vàng và lấy đi một số khay đựng vàng, ném vung vãi ở trước cửa tiệm rồi cầm súng AK đi bộ về hướng cầu Gia Hội.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã vận động thuyết phục đối tượng Ngô Văn Quốc đã hợp tác giao nộp súng.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa hình sự phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Lê Xuân Giang, sinh năm 1971.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Liên kết Việt và đồng phạm xin giảm nhẹ hình phạt về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo đồng phạm của Lê Xuân Giang gồm Nguyễn Thị Thủy, cựu.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Liên kết Việt. Lê Văn Tú, cựu Tổng Giám đốc Công ty Liên kết Việt.
Cùng hai bị cáo là cựu nhân viên phát triển thị trường của công ty Liên kết Việt là Trịnh Xuân Sáng và Vũ Thị Hồng Dung.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào cuối tháng 12 năm 2020, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt bị cáo Lê Xuân Giang.
Tù trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cùng tội danh trên, bị cáo Lê Văn Tú bị tuyên phạt 17 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Thủy bị tuyên phạt 18 năm tù, bị cáo Trịnh Xuân Sáng bị tuyên phạt 16 năm tù và bị cáo Vũ Thị Hồng Dung bị tuyên phạt 13 năm tù.
Quá trình xét xử phúc thẩm, bị cáo Lê Xuân Giang và đồng phạm thừa nhận hành vi phạm tội như trên.
Tuy nhiên, bị cáo Lê Xuân Giang không đưa ra được căn cứ gì mới để hội đồng xét xử có thể xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định bác kháng cáo của bị cáo Lê Xuân Giang và đồng phạm, giữ nguyên quyết định về hình phạt tù của bản án sơ thẩm.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 8, toàn bộ trạm thu phí trên các tuyến cao tốc đã chính thức tiến hành thu phí tự động không dừng.
Phương tiện không dán thẻ hoặc là thẻ không đủ tiền sẽ bị xử phạt từ 1 đến 2 triệu đồng và tước giấy phép lái xe.
Tình hình giao thông trong ngày đầu triển khai như thế nào? Các phương tiện chủ yếu gặp lỗi gì khi đi qua các trạm thu phí tự động?
Xin mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây.
Do mật độ lưu thông lớn, xe nối đuôi nhau nên việc nhận diện của thiết bị thu phí không dừng có thời điểm bị chậm lại, gây ra sự ùn ứ nhẹ đầu vào.
Theo ghi nhận từ 15 trạm thu phí với 38 làn thu phí không dừng của tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai, các sự cố trong thu phí không dừng chủ yếu là do lỗi trong dán thẻ hoặc tiền trong tài khoản không đủ để qua trạm.
Hôm nay thì chúng tôi đã huy động tất cả các cái chủ thẻ là back-end, ví dụ như VDTC và VETC lên tận tận các cái làn thu phí để mà xử lý những cái trách nhiệm về thuộc về lỗi thẻ của đơn vị mình.
Và trước và sau trạm để xử lý sự cố thì lực lượng của VETC cũng đã bố trí rất là đông và sẵn sàng thực hiện cho người dân chỉ 1 đến 2 phút là xong.
Để giải phóng lượng xe ùn ứ, các lực lượng chức năng đã có mặt trên tuyến cũng tăng cường quân số hỗ trợ, hướng dẫn.
Phương tiện.
Mặt bằng chung tất cả các phương tiện đều có ý thức cao về trong cái chuyện là chấp hành tốt các quy định trên.
Tuy nhiên là những cái hành vi mà gây không đủ điều kiện vào làn VTC thì mang tính chất là đang còn quá chủ quan về mặt tâm lý.
Cho nên là đó là nguyên nhân chưa phải là cố tình, cố ý để gây ảnh hưởng ùn tắc giao thông.
Cho nên là chúng tôi vẫn dừng lại với góc độ là tuyên truyền nhắc nhở.
Vận hành 100%
Thu phí tự động không dừng.
Các lực lượng chức năng và nhân viên các doanh nghiệp có mặt ở đầu cao tốc để điều tiết giao thông, hỗ trợ tài xế.
Tình hình giao thông qua các trạm thu phí được cải thiện.
Lượng phương tiện xếp hàng giảm.
Giao thông qua trạm thuận lợi, ổn định hơn.
Không xảy ra ủn ứ kéo dài.
Tuy nhiên, việc kỳ vọng thu phí không dừng khi qua trạm vẫn chưa thể được như mong đợi.
Nguyên nhân là có trường hợp xe đã gắn chip etc qua trạm nhưng không đủ tiền trong tài khoản.
Nhiều xe gắn epass bị lỗi đọc thẻ và một số xe hộ gia đình ít đi nên chưa chủ động dán etc.
Các yếu tố này đã phải giải quyết thủ công bằng cách thu tiền mặt.
Trong quá trình vận hành nó không thể không tránh khỏi những các cái lỗi.
Và với những cái đó thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo kịp thời Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cùng với cả các nhà thu phí sử dụng không dừng này nghiên cứu và có những các cái đánh giá.
Để đưa ra những giải pháp hữu hiệu nhất.
Và có luôn luôn là có cái ứng trực kịp thời để xử lý những tình huống phát sinh.
Tôi cho rằng thì đến nay thì cái việc kết nối ra hệ thống là tốt.
Có thể thấy quy định thu phí không dừng trên cao tốc đang triển khai khá thuận lợi.
Thực tế, trạm thu phí thông thoáng và có tốc độ lưu thông khá nhanh chóng.
Các con số thống kê cũng cho thấy từ ngày 26 tháng 7 đến nay.
Tỷ lệ lái xe đi dán etc đã tăng đột biến.
Với tốc độ này, theo VETC, chỉ trong vòng khoảng 2 tháng, tỷ lệ dán thẻ ETC của xe ô tô.
Sẽ đạt mục tiêu mà chính phủ đặt ra là khoảng 85.
Trong thời gian tới.
Phía đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí không dừng cũng sẽ tăng cường dán thẻ etc cho khách hàng.
Với mục tiêu ngày càng nhiều chủ phương tiện sử dụng thu phí không dừng.
Đây được xem là yếu tố tiên quyết để thu phí không dừng đạt hiệu quả cao nhất.